Tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn, thiêu rụi hoàn toàn 300 m2 kho chứa nguyên liệu nhớt tái chế.
Đã có 100 cảnh sát chữa cháy cứu hộ cứu nạn tham gia dập cháy, không để lây lan.
Ghi nhận ban đầu, vụ cháy không thiệt hại về người.
Theo nhiều nhân chứng cho biết, khoảng 10 giờ 30, người dân phát hiện ngọn lửa tại địa chỉ số C19, tổ 23, ấp 4B, xã Bình Hưng, Bình Chánh.
Liền đó là nhiều tiếng nổ tại khu vực kho chứa nhớt.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy điều động 10 xe và hơn 100 cán bộ chiến sĩ tham gia dập tắt đám cháy.
Đến khoảng 12 h 30, vụ hỏa hoạn được khống chế hoàn toàn, giao thông ổn định trở lại.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.